từ đó có thể chiếm quyền sử dụng tài khoản trương khoán của nhà đầu tư để thực hiện giao dịch trương khoán
chuyển tiền rút tiền và chiếm đạt tài sản mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây

yêu cầu anh nhấp vào đường link trong thư với lý do mật mờ
tôi có gọi điện cho bên tổng đài của công ty trương khoán

thậm chí là nghe những lời rủ rỗ và cung cấp cả những mạ số otp
và khi mà đối tượng đã dùng những thủ đoạn gian rồi

và như vậy nó đã là một cấu thành của một hành vi có dấu hiệu là lừa đảo chiếm đoạt tài sản

quỹ ban trương khoán nhà nước vừa có cảnh báo

thông qua các lỗ hổng bảo mật
đáng chú ý các đối tượng này hiện đã nắm được một số thông tin của khách hàng

Được tên truy cập và mật khẩu, từ đó có thể chiếm quyền sử dụng tài khoản chứng khoán của nhà đầu tư.
Để thực hiện giao dịch chứng khoán, chuyển tiền, rút tiền và chiếm đoạt tài sản. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Gần đây, anh Lực sống tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội có nhận được email mạo danh.

các email miễn phí trôi nổi và không có sự quản lý đặc biệt là những email có tên miền quốc tế

Tế, không chịu sự ràng buộc quá nhiều của pháp luật Việt Nam thì chúng ta cũng nên tin tưởng vào đó. Để bảo vệ tài khoản của mình, các chuyên gia khuyến nghị các nhà đầu tư cần đổi mật khẩu định kỳ, tránh dùng chung mật khẩu giao dịch chứng khoán với các loại tài khoản cá nhân khác.
Đặc biệt, không cung cấp mã OTP hay bất kỳ thông tin bảo mật nào cho các đối tượng chưa xác định rõ ràng.
Thưa quý vị, mô hình nuôi cua biển trong hộp nhựa kết hợp với hệ thống lọc nước biển tuần hoàn mới.
Xuất hiện tại Việt Nam đem lại giá trị kinh tế cao. Mô hình kinh tế độc đáo này.
Có mặt tại Hà Nội, thu hút sự quan tâm của nhiều người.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
Dành hơn một năm nghiên cứu về mô hình nuôi cua biển, anh Lê Đức Cảnh, chủ trang trại hữu cơ Mi Farm.
Bắt đầu triển khai với hệ thống tuần hoàn trên diện tích 300 m hai tại huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Điểm đặc biệt nhất của mô hình này là nước biển mua trực tiếp tại Hạ Long với giá 500.000 đồng một mét khối.
Mô hình nuôi cua của anh Cảnh đang sử dụng 30 mét khối nước biển có hệ thống lọc.
Nếu vi sinh hoạt động tốt thì có thể duy trì được 1 đến 1 năm rưỡi mà không phải thay nước.
Tôi đã xem qua mô hình nuôi cua này ở Malaysia, thì tôi có tìm hiểu đó là mô hình này.
Nó đang có xuất phát từ Israel cơ, thì nó đang phát triển ở Malaysia.
Indo và Trung Quốc khá là mạnh. Điểm là cua cốm và cua lột là rất là hiếm trong tự nhiên.
Tại vì khi mà nó lột ý, thì nó rất là yếu và cua là đặc tính là bị ăn thịt lẫn nhau. Do vậy là khi mà nó.
Chuẩn bị lột nó sẽ tìm hang chui vào và nó tạo quá trình lột. Lúc đó thì rất khó để khai thác.
Nhưng mà hệ thống này của tôi thì có thể khai thác được, chọn được từng con một và kiểm tra từng con.
Một để biết lúc nào là cốm và lúc nào là lột để có thể chúng ta có thể khai thác được. Con giống cũng là yếu tố.
Có tính chất quyết định thành công hay thất bại. Cua nuôi tại trang trại Mi Farm nhập giống từ cơ.
Sở sản xuất tại Cà Mau để đảm bảo chất lượng cao, cua giống có trọng lượng khoảng 150 gram một con.
Sau khi được nuôi trong hệ thống tuần hoàn, mỗi lần cua lột, trọng lượng sẽ tăng 50 gram đến 100.
Sau 25 đến 40 ngày nuôi, trọng lượng sẽ đạt hơn 200 gram một con. Tại đây có hai loại cua giống.
Đó là cua lột và cua cốm. Trong đó, cua lột đem lại thành phần giá trị dinh dưỡng cao. Mỗi đợt thu.
Hoạch mất khoảng 30 đến 35 ngày chăm sóc. Giá trung bình cho mỗi kg cua biển từ 800.000 đồng, 4 con.
Cua sẽ được khoảng 1 kg. Mỗi ngày tôi có thể kiểm tra đến 2 đến 3 lần, rồi kiểm tra sức khỏe con.
Cua, kiểm tra chất lượng cua. Khâu mà chuẩn bị thức ăn ấy nó cũng quan trọng, vì chuẩn bị thức ăn.
Mình sẽ thứ nhất chọn thức ăn. Chọn thức ăn ở đây là cho ăn cá, ốc và nghêu hoa.
Tính đến nay, sau gần 5 tháng triển khai, mô hình nuôi cua nêu trên đã mang lại hiệu quả kinh tế tốt.
Ngoài cua thương phẩm, anh Cảnh còn triển khai thêm dịch vụ du lịch trải nghiệm nhà vườn, mô hình chăn.
Nuôi độc đáo với công nghệ cao này thu hút được sự quan tâm rất lớn của.